Ngày 2 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông thôn.
Cùng Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo tham vấn chương trình.
Chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hội thảo tập trung thu thập các ý kiến quan trọng để hoàn thiện những quyết định cho chương trình.
Chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng tại hội thảo, tham tán nông nghiệp Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam cho biết.
Hà Lan có thể cung cấp kiến thức độc đáo về quản lý nguồn nước và kinh doanh nông nghiệp trong khuôn khổ chương trình.
Theo dự kiến, trong giai đoạn đầu từ năm 2020 đến năm 2023, chương trình chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ xúc tiến phát triển các chuỗi giá trị nông nghiệp tại 6 vùng sinh thái nông nghiệp của đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình sẽ tiếp tục mở rộng liên kết với nhiều đối tác mới và sẽ được hoàn thành vào năm 2030.